Những ngày gần đây, một số tài khoản mạng xã hội lan truyền thông tin có cá nhân đứng đầu doanh nghiệp.
Có ảnh hưởng nhất định đối với thị trường chứng khoán, thị trường trái phiếu doanh nghiệp lớn.
Bị áp dụng một số biện pháp ngăn chặn theo quy định của pháp luật.
Thông tin với báo chí, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an khẳng định.
Những thông tin trên là tin đồn thất thiệt, không chính xác.
Hiện các cục nghiệp vụ của Bộ Công an đang tiến hành xác minh làm rõ người có hành vi.
Tung tin đồn thất thiệt để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Đề nghị mọi người dân không tin, không nghe, không lan truyền các thông tin thất thiệt.
Tiếp nhận các thông tin chính thống từ cơ quan chức năng có thẩm quyền.